Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam và khám xét chỗ ở của đối tượng Nguyễn Thị Thu Thảo, 50 tuổi.
Trú tại phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài, nguyên kế toán trưởng của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Để điều tra về tội tham ô tài sản.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Thị Thu Thảo, nguyên kế toán trưởng của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Từ tháng 6 năm 2014 đến tháng 10 năm 2017, được ban giám đốc trung tâm giao nhiệm vụ phụ trách công tác tài chính kế toán của trung tâm.
Trong đó có trách nhiệm quản lý tài khoản ngân hàng của đơn vị.
Từ ngày 10 tháng 8 năm 2015 đến ngày 13 tháng 10 năm 2017, Thảo đã lợi dụng quyền quản lý tài khoản của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh.
Dùng thủ đoạn gian dối để lập các lệnh chi, ủy nhiệm chi, chuyển tổng cộng số tiền là 985.482.700 đồng.
Vào các tài khoản của cá nhân và người thân. Toàn bộ số tiền này Thảo đã khai sử dụng vào việc tiêu xài cá nhân.